Nguyện mang đến và phát miễn phí cho bệnh nhân nghèo đang điều trị tại viện. Để có những bát cháo như thế này, từ 3 giờ vào hai buổi sáng hàng tuần, các thành viên tổ thiện nguyện của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Nam Sách lại tập trung để phân công công việc.
Kinh phí để duy trì hoạt động, các thành viên của nhóm tự đóng góp và kết nối, vận động từ các nhà hảo tâm, các mạnh thường quân trong ngoài huyện.
Cái động lực để cho các bác có cái tinh thần để mà làm cái cháo từ thiện này là những cái lúc mà đi qua bệnh viện thì các bác thấy rằng những người ốm người đau.
Thế và tất cả những cái người đó thì các bác cứ cảm tưởng là các bác là những người ốm đau đó, thế cho nên là rất chia sẻ những cái nỗi lòng, những cái đau khổ.
Hiện tại có 6 tổ nấu cháo thiện nguyện cho bệnh nhân của Bệnh viện Đa khoa huyện Nam Sách.
Cứ đều đặn, không kể thời tiết nắng hay mưa, thay phiên nhau, các tổ nấu cháo thiện nguyện mang từng bát cháo đến với bệnh nhân.
Bắt đầu đỏ lửa từ đầu tháng 9 năm 2000.
Đến nay đã có hàng chục nồi cháo với hơn 6.000 bát.
Cháo miễn phí đến với bệnh nhân nghèo điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nam Sách.
Mấy ngày nằm viện đây chúng tôi rất biết ơn các cái hội từ thiện.
Một tuần tôi thấy có 4-5 ngày phát cháo từ thiện mà đỡ cho những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Qua hoạt động của các đội thiện nguyện thì bệnh viện rất trân trọng những cái tình cảm và những cái đóng góp của các đội thiện nguyện.
Đã đến góp phần giúp cho những bệnh nhân của chúng tôi được bữa ăn ấm áp tình người.
Nhờ sự đóng góp của những bát cháo nghĩa tình, nhiều bệnh nhân nghèo đã giảm bớt được phần nào chi phí vốn eo hẹp của mình trong quá trình điều trị.
Cao hơn là có thêm được tình cảm, niềm tin và sự động viên chia sẻ để đấu tranh chiến thắng bệnh tật.
Trong phần tiếp theo của chương trình, xuất khẩu cá ngừ sang EU tăng.
Mở cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp Tết và lễ hội đầu xuân 2000.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, từ đầu năm đến giữa tháng 11 năm 2000.
Xuất khẩu cá ngừ sang EU đã đạt hơn 123 triệu đô la Mỹ.
Tăng gần 32% so với cùng kỳ năm 2016.
Theo số liệu thống kê, hai thị trường nhập khẩu có mức tăng trưởng rất mạnh là Hà Lan tăng 53% và Đức tăng 39%.
Trong đó, than phi lê cá ngừ đông lạnh là sản phẩm chủ lực của Việt Nam xuất khẩu sang EU, tiếp đến là cá ngừ đóng hộp.
Xuất khẩu cá ngừ tươi sống và đông lạnh của Việt Nam sang EU cũng đang được đẩy mạnh.
Dự báo từ nay tới hết năm 2017, xuất khẩu cá ngừ sang EU tiếp tục giữ tốc.
Độ tăng trưởng tốt và tổng giá trị xuất khẩu cá ngừ cả năm nay ước tính sẽ tăng 35% so với năm 2017.
Cục Thuế thành phố Hà Nội vừa công bố danh sách 145 đơn vị nợ thuế, phí và tiền thuê đất với tổng số tiền nợ hơn 66 tỷ đồng.
Trong danh sách này có 4 doanh nghiệp nợ tiền thuê đất với số tiền hơn 9 tỷ đồng và 141 doanh nghiệp nợ thuế phí hơn 57 tỷ đồng.
Đứng đầu danh sách nợ tiền thuê đất là các đơn vị như hợp tác xã.
Công nghiệp Hoàng Ngân, địa chỉ 64 Nguyễn Lương Bằng, với số nợ lên tới hơn 3,6 tỷ đồng.
Xí nghiệp chế tạo thiết bị tàu thủy, chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cơ khí điện.
Điện tử, địa chỉ tại phố Nguyễn Khang, nợ hơn 3,5 tỷ đồng.
Cục Thuế Hà Nội cho biết, việc công khai danh sách doanh nghiệp nợ đọng thuế là giải pháp đúng đắn.
Sau khi công khai nợ đọng, đã có nhiều doanh nghiệp thực hiện ngay việc nộp thuế vào ngân sách nhà nước.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam vừa có báo cáo lên Bộ Công Thương về tình hình tồn kho gạo với doanh nghiệp.
Cụ thể, tính đến 30 tháng 11, Tổng công ty Lương thực miền Nam tồn kho gần 217.000 tấn gạo.
Tổng công ty Lương thực miền Bắc tồn 85.000 tấn gạo, các doanh nghiệp hội viên khác còn tồn gần 510.000 tấn gạo trong kho.
Tổng cộng cả nước tồn kho 811.547 tấn gạo.
Về tình hình xuất khẩu gạo, trong tháng 11 năm hai nghìn mười chín.
Lượng gạo xuất khẩu là 371.218 tấn với trị giá khoảng gần 180 triệu đô la Mỹ.
So với cùng kỳ năm trước, xuất khẩu đã giảm 0,59% về số lượng và tăng khoảng 7 9% về trị giá, báo cáo cho hay.
Hiệp hội Lương thực cho biết gạo Việt Nam đã xuất khẩu với 132 thị trường trên thế giới.
Trong đó Trung Quốc tiếp tục là thị trường lớn nhất.
Theo dự báo của hiệp hội này, trong tháng cuối cùng của năm 2015.
Xuất khẩu gạo của nước ta sẽ đạt khoảng 400.000 đến 450.000 tấn.
Tổng khối lượng gạo xuất khẩu trong năm 2017 lên mức 5,9 đến 6 triệu tấn.
Tăng 1,1 đến 1,2 triệu tấn so với năm 2007.
Lượng gạo xuất khẩu của Việt Nam năm 2018 có thể tăng thêm 400.000 tấn so với năm hai nghìn mười bảy.
Gạo xuất khẩu của Việt Nam sẽ tăng lên chủ yếu nhờ nhu cầu ở Đông Nam Á, nhất là tại Philippines.
Những năm gần đây, tỉnh Lạng Sơn đã quan tâm chú trọng công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Qua đó, nhiều lao động đã có việc làm, hình thành nên nhiều mô hình sản xuất, góp phần cho xây dựng nông thôn mới ở địa phương.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Lạng Sơn đã mở được 130 lớp đào tạo nghề cho trên 3.000 lao động nông thôn.
Nâng tỷ lệ lao động nông thôn qua đào tạo đạt 47,8%, tăng trên 2% so với năm 2007.
Công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn được tỉnh Lạng Sơn tập trung vào các đối tượng trong độ tuổi lao động ở các xã.
Nhất là các xã chuẩn bị về đích nông thôn mới.
Kế hoạch là năm nay là những xã nào là chuẩn bị về đích nông thôn mới.
Thì chúng tôi tập trung là cuối của năm trước thì chúng tôi đã có xây dựng kế hoạch và triển khai tới các đồng chí lãnh đạo ở các xã.
Và qua những cái buổi họp của dân, của các thôn, các xã thì chúng tôi gắn cái việc tuyên truyền dạy nghề nông thôn đến tận nơi.
Tôi cũng được đi tham gia tập huấn cái lớp.
Chăn nuôi lợn.
Thịt và lợn nái.
Với những kiến thức thì tôi về tôi cũng chăn nuôi tại gia đình tôi để phát triển tốt ạ.
Xong rồi làm kinh tế gia đình.
Công tác đào tạo nghề tại tỉnh Lạng Sơn đã tập trung vào những ngành nghề phù hợp với đặc thù của lao động nông thôn.
Qua đào tạo, nhiều lao động đã có việc làm tại các doanh nghiệp và cơ sở sản xuất.
Ngoài ra, nhiều lao động tự giải quyết việc làm cho bản thân bằng việc hình thành các mô hình sản xuất nông nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, kinh doanh dịch vụ.
Đối với lại các cái xã điểm xây dựng nông thôn mới thì ngay từ đầu năm, các cái cơ sở giáo dục nghề nghiệp cũng như là các cái đơn vị mà có cái đăng ký hoạt động dạy nghề.
Đã tập trung đi đến các cái xã để tuyển sinh, mở cái lớp đào tạo các cái nghề nông nghiệp cho bà con, góp phần vào cái việc mà tăng cái tỷ lệ lao động trong các thực hiện cái tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh việc mở các lớp dạy nghề, các ngành chức năng của Lạng Sơn cũng đẩy mạnh việc giới thiệu, tìm đầu ra việc làm cho người lao động sau đào tạo.
Đây chính là điều kiện quan trọng để hoàn thành mục tiêu đến năm 2020 sẽ có 156.000 lao động nông thôn được đào tạo nghề mà tỉnh Lạng Sơn đề ra.
Thôn Mẫn Xá, xã Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh có trên 300 lò tái chế đúc nhôm lớn nhỏ.
Thôn có gần 800 hộ dân, trên 90.
Lao động tại địa phương gắn bó với nghề tái chế nhôm chì và vận chuyển phế liệu.
Song song với việc phát triển làng nghề, kinh tế của các hộ gia đình trong thôn ngày một tăng lên.
Thế nhưng đổi lại, người dân nơi đây cũng đang phải sống chung với sự ô nhiễm, bệnh tật ngày càng nhiều.
Và đặc biệt, đáng báo động về tỷ lệ người mắc ung thư ngày càng cao và trẻ hóa.
Những cột khói dày đặc xả thẳng vào không khí.
Những lò nấu nhôm được đặt ngay trong nhà, bụi nhôm phủ đầy các ao trong làng.
Tái chế nhôm, sản xuất phôi nhôm và sinh hoạt gia đình ngay sát cạnh nhau.
Người dân thôn Mẫn Xá vẫn ngày ngày sống chung với sự ô nhiễm như thế này.
Biết nhưng chấp nhận dường như là tâm lý chung của các hộ dân nơi đây.
Làm cái nghề nhôm đồng này là cũng được mấy chục năm rồi.
Thế này em này, nói chung là cái nghề này ấy, thì ai cũng biết là nó có độc hại.
Thế nhưng mà thứ nhất là vì là nghề công việc làm ăn mưu sinh thì phải làm thôi.
Chứ còn cái độc hại thì kiểu gì nó cũng có mà.
Trung bình mỗi năm, toàn thôn Mẫn Xá tái chế khoảng 10 tấn nhôm phế thải.
Việc tái chế nhôm, sản xuất phôi nhôm bằng phương pháp thủ công lạc hậu đang gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Đây cũng là lý do chính dẫn đến việc sức khỏe của người dân nơi đây ngày càng giảm sút.
Số ca mắc bệnh ngày càng nhiều, tỷ lệ ung thư tăng.
Mỗi năm trung bình có khoảng 10 ca tử vong do ung thư.
Theo một khảo sát mới đây của Bệnh viện Phổi Trung ương tại thôn Mẫn Xá.
Thì tỷ lệ người mắc bệnh phổi mạng tính là 15,8%.
Và còn đáng lo ngại hơn khi việc ô nhiễm môi trường này.
còn gây ảnh hưởng tới sức khỏe của cả người dân ở những thôn lân cận.
Bệnh tật ra trạm y tế khám bệnh thì là liên quan đến đường hô hấp, chủ yếu đường hô hấp trên và hô hấp dưới. Một số bệnh liên quan đến cũng ngoài da, da liễu cũng như là bệnh tiêu hóa. Thì cái này cũng tỷ lệ cái hàng năm mà ung thư thì cũng năm sau cao hơn năm trước, cũng liên quan đến cái chủ yếu là cái đường hô hấp.
Về ung thư, trong đó có ung thư phổi, ung thư vòm họng.
Tỷ lệ ung thư đường tiêu hóa cũng có nhưng ít hơn, chủ yếu là ung thư đường hô hấp.
Đối với Ủy ban xã hiện tại bây giờ.
Thì đối với hạn chế việc đấy thì cũng chỉ trong cái vấn đề tuyên truyền người dân thôi.
Tức là làm sao mà mình tránh tình trạng là lợi ích của gia đình mình. Nhưng mà.
Ảnh hưởng đến cộng đồng nên là những mặt hàng.
Những cái vấn đề mà rác thải mà nó ô nhiễm cộng đồng lớn quá.
Thì khuyến khích người dân là hạn chế sử dụng hoặc hạn chế.
Tức là mua bán đem về địa phương.
Việc thúc đẩy làng nghề phát triển là điều cần thiết.
Là động lực quan trọng góp phần xây dựng nông thôn mới.
Thúc đẩy nhanh quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp.
Nhưng làm sao để quy hoạch, phát triển làng nghề.
Và vẫn đảm bảo được sức khỏe cho người dân.
Chấm dứt tình trạng ô nhiễm môi trường kéo dài bao lâu nay.
Là điều mà các ngành chức năng huyện Yên Phong cũng như tỉnh Bắc Ninh.
Cần phải làm ngay lúc này để đảm bảo cuộc sống và sức khỏe của người dân đều được cải thiện.
Thời gian gần đây, tình trạng xe quá khổ quá tải.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 32C chạy qua địa bàn xã Minh Quân.
Huyện Trấn Yên, xã Phúc Lộc, Giới Phiên.
Và phường Hợp Minh, thành phố Yên Bái ngày càng gia tăng.
Khiến hệ thống đường giao thông qua các địa phương này bị hư hỏng nặng.
Phương tiện đi lại khó khăn, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại khu vực km 95 quốc lộ 32C, đoạn qua tổ 6, phường Hợp Minh, thành phố Yên Bái.
Tình trạng xe quá tải vẫn diễn ra thường xuyên, nhất là vào buổi trưa, chiều tối và ban đêm.
Theo phản ánh của người dân, bất chấp quy định.
Nhiều tài xế xe tải, xe container ngang nhiên cơi nới thùng xe.
Chở quặng, đất, đá rơi vãi ra lòng đường.
Không những thế, các xe này còn phóng nhanh, vượt ẩu, gây sụt lún.
Làm hư hỏng hệ thống mặt đường giao thông và ảnh hưởng tới những hộ sinh sống ngay bên đường.
Tình trạng va quệt giao thông, đổ xe tại đây cũng liên tục xảy ra.
Ngày nào cũng có, mà nói chung là thường thường nó chạy cứ chập tối về đêm thì.
Chúng tôi dân ngủ đây này, nó chạy huỳnh huỳnh huỳnh xong thỉnh thoảng là cái xe tránh nhau.
Nó không tránh được ấy, nó phanh đi dầm một cái.
Không chỉ có người dân phường Hợp Minh mà trên 200 hộ dân sinh sống dọc hai bên đường quốc lộ 32C.
Thuộc địa bàn xã Giới Phiên, thành phố Yên Bái cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Bởi tình trạng xe quá khổ, quá tải đang lộng hành hàng ngày mà không được xử lý.
Đường giao thông hư hỏng, bụi bặm, ồn ào, nguy hiểm đến tính mạng.
Luôn rình rập người dân khi tham gia giao thông.
Mỗi lần tham gia giao thông, người dân ở đây đều nơm nớp lo sợ.
Bởi tình trạng lấn đường, phóng nhanh, vượt ẩu của các xe có trọng tải lớn.
Hơn nữa hiện nay, nhiều đoạn đường qua địa bàn xã cũng đã bị hư hỏng nặng.
Trời mưa thì lầy lội, trời nắng thì bụi mù mịt, khiến người tham gia giao thông di chuyển rất khó khăn.
Hiện tại bây giờ là các cái xe quá khổ quá tải là chạy với tốc độ rất cao.
Thậm chí là các cái xe đất chở không có bịt bạt.
Giờ rơi vãi ra đường 32C gây ảnh hưởng bụi bặm đến những nhà dân ở xung quanh.
Thậm chí là làm vỡ hết cả đường mương, đường máng của chúng tôi.
Chúng tôi đề nghị là các cái cấp có thẩm quyền xem xét tạo điều kiện.
Để cho nhân dân chúng tôi nó giảm bớt cái ảnh hưởng về môi trường.
Do diện tích mặt đường quốc lộ 32C hẹp, nhiều đoạn cua gấp.
Lưu lượng phương tiện xe quá tải di chuyển liên tục trong thời gian gần đây.
Đã khiến các xã, phường nằm trên tuyến quốc lộ này xuất hiện nhiều điểm đen về giao thông.
Nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông rất cao.
Tuyến đường 32C chạy qua đường của thôn 5 chúng tôi.
Vì cái bây giờ lượng xe đi qua cái đường này rất nhiều.
Mong muốn của nhân dân là mong các cấp, các ngành, các ban ngành có thể quan tâm giúp đỡ chúng tôi.
Để cho cái tuyến đường của tôi nó đỡ sập sệ mà đi lại giao thông cho nó thuận tiện.
Chúng tôi là cơ quan công an xã thì không có đủ thẩm quyền.
Để giải quyết và nhắc nhở những cái trường hợp trên.
Cũng đề nghị các cơ quan cấp trên là phối hợp với các.
Ngành ban của cấp thành phố, cấp tỉnh về xử lý các trường hợp trên.
Để cho nhân dân địa phương đảm bảo an toàn về giao thông.
Vì trong cái trường hợp trên quốc lộ 3C có nhiều cái đoạn là hư hỏng rất nhiều.
Để khắc phục tình trạng đường giao thông bị hư hỏng do xe quá tải gây ra.
Một số đoạn đường trên tuyến quốc lộ 32C đoạn qua địa bàn các xã Minh Quân, Phúc Lộc.
Giới Phiên và phường Hợp Minh, thành phố Yên Bái cũng đã được san lấp, sửa chữa.
Tuy nhiên, chỉ một thời gian ngắn sau đó, mặt đường lại bị phá nát. Thực trạng xe quá tải trên.
Quốc lộ này vẫn đang lộng hành ngày đêm, rất cần sự vào cuộc xử lý nghiêm của các ngành chức năng.
Góp phần giảm thiểu nguy cơ mất an toàn giao thông và các vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Thực hiện cao điểm tăng cường lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Triển khai đồng bộ các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Trong dịp Noel, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Mậu Tuất và các lễ hội đầu xuân 2000.
Thời gian từ ngày 16 tháng 12 năm 2017 đến ngày 28 tháng 2 năm 2018.
Mục tiêu quan trọng của đợt cao điểm này là phòng ngừa, hạn chế tai nạn và ủn tắc giao thông.
Hạn chế đến mức thấp nhất xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng và ùn tắc giao thông kéo dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Nghiệp vụ tiến hành tuần tra.
Kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, chống ủn tắc giao thông.
Cùng với việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường công tác nắm tình hình.
Tập trung đấu tranh với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Chủ động phối hợp cùng các lực lượng nghiệp vụ khác để kịp thời phát hiện.
Bắt giữ các loại tội phạm trên tuyến giao thông, đồng thời phát động quần chúng tham gia vào công tác này.
Thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh Nghệ An và Ủy ban Nhân dân thành phố Vinh.
Công an thành phố Vinh đã nhanh chóng triển khai kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Thi đua lập thành tích mừng Đảng, mừng xuân 2019.
Việc triển khai kế hoạch nhằm tạo khí thế thi đua sôi nổi giữa các tổ đội, phường, xã.
Đối với lĩnh vực phòng chống tội phạm, đảm bảo cho người dân vui Tết đón xuân an toàn.
Bình yên. Thời gian thực hiện kéo dài từ ngày 16 tháng 12 năm 2017 đến ngày 28 tháng 2 năm 2018.
Lực lượng phòng chống ma túy công an huyện Thanh Chương vừa bắt quả tang một đối tượng đang chia nhỏ ma túy để bán lẻ.
Đối tượng Vi Vông Xá sinh năm 1968, trú tại bản Tả Siêng, xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương.
Có hành vi buôn bán, tàng trữ chất ma túy và vũ khí quân dụng.
Tại nhà của đối tượng, lực lượng chức năng.
Thu giữ được hơn 32 gam ma túy đá, hơn 5 gam heroin, một khẩu súng K54 cùng 3 viên đạn.
Một con dao nhọn cùng một số vật dụng khác. Vụ án hiện đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong phần tin quốc tế, cảnh báo nguy cơ khủng bố trực tiếp trong nước tại Tây Âu.
Người dân Venezuela tự phát hành đồng tiền riêng để đối phó khủng hoảng.
Làn sóng các tay súng tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng hồi hương sau thất bại trên chiến trường Iraq và Syria.
Tạo ra mối đe dọa với châu Âu và Mỹ.
Song theo nhiều chuyên gia nghiên cứu khủng bố.
Vẫn còn mối đe dọa khác mà các nước châu Âu, Tây Âu cần đặc biệt cảnh giác.
Đó là nguy cơ khủng bố trực tiếp ngay trong nước từ những đối tượng đang sống tại chính các nước này bị tiêm nhiễm tư tưởng cực đoan.

Theo các chuyên gia chống khủng bố thuộc tổ chức New America.
Is đang mở rộng mạng lưới tại châu Âu sau khi bị đánh bật khỏi Syri và Iraq.
Thế giới sẽ không còn xảy ra những vụ tấn công khủng bố quy mô lớn.
Thay vào đó sẽ là hình thức sói đơn độc.
Không có sự chỉ đạo trực tiếp từ IS như hai vụ tấn công mới đây ở New York.
Trong đó nghi phạm đều được xác định là đối tượng sinh sống tại Mỹ.
Và có quá trình tự cực đoan hóa mà lực lượng chức năng không thể kiểm soát.
Bên cạnh đó, các nhà phân tích cũng cảnh báo cách đây khoảng 2-3 năm.
Khi tiến hành vụ tấn công ở Pháp.
Is được cho là đã thiết lập mạng lưới chân rết hoạt động ở nước ngoài.
Chuẩn bị cho sự thất bại ở chiến trường Trung Đông.
Và mạng lưới này đang mở rộng ra toàn châu Âu.
Ngoài ra, các tay súng IS hồi hương về châu Âu cũng tạo ra mối đe dọa lớn.
Bởi những đối tượng này vẫn là một phần mạng lưới khủng bố.
Có kỹ năng và động cơ rõ rệt.
Trước thời điểm các cuộc đàm phán về tiến trình Brexit bước vào giai đoạn 2.
Tỷ lệ người dân Anh muốn nước này ở lại EU cao hơn.
Tỷ lệ ủng hộ Brexit.
Đây là kết quả thăm dò vừa được công bố cho thấy.
Một sự đảo ngược tình hình so với cuộc trưng cầu ý dân về Brexit.
Diễn ra vào tháng 6 năm hai nghìn.
Kết quả thăm dò ý kiến của 1.400 người dân công bố ngày 16 tháng 12 cho thấy.
Số người muốn Anh ở lại EU chiếm tới 51.
Trong khi số người có ý kiến ngược lại là 41.
Theo truyền thông Anh, sự chuyển biến này không xuất phát từ sự thay đổi quan điểm.
Của những người trước đó đã bỏ phiếu ủng hộ tiến trình Brexit.
Mà từ nhóm cử tri không tham gia bỏ phiếu trong cuộc trưng cầu ý dân nói trên.
Thủ tướng Anh Theresa May đã đạt được thỏa thuận với EU.
Về việc khởi động giai đoạn tiếp theo trong các cuộc đàm phán về Brexit.
Liên quan đến thỏa thuận thương mại giữa hai bên.
Và một thỏa thuận giai đoạn chuyển tiếp có thời hạn 2 năm.
Sau khi Anh chính thức rời khỏi EU, dự kiến vào tháng 3 năm 2020.
Tuy nhiên, hiện nhà lãnh đạo Anh đang phải đối mặt với sự chia rẽ.
Trong chính nội bộ chính phủ Anh về các điều khoản cụ thể.
Trong thỏa thuận thương mại giữa Anh và EU.
Một nhóm hoạt động cộng đồng tại Venezuela đã tự tung ra một loại tiền tệ riêng.
Chủ yếu để sử dụng trong các giao dịch trao đổi lương thực.
Hành động tự phát này được cho là nhằm đối phó với tình trạng thiếu hụt tiền mặt triền miên.
Vốn là hậu quả của tình trạng lạm phát nghiêm trọng ở quốc gia Nam Mỹ này thời gian qua.
Nhóm hoạt động có tên gọi là End Panan 2021 đã tung ra đồng tiền riêng có tên gọi là Panan.
Nhằm giải quyết tình cảnh thiếu hụt tiền mặt khi ngân hàng không kịp in tiền.
và người dân việt nam không có tiền tiền
Hàng giờ để xếp hàng lấy tiền mặt, thậm chí là phải chuyển khoản cho các giao dịch mua bán nhỏ.
Đồng Panan được bán với giá 5.000 bolivar, tương đương khoảng 5 xu Mỹ.
Theo tỷ giá thị trường chợ đen và có thể được sử dụng để mua gạo vào các ngày thứ bảy hàng tuần.
Nhiều người dân đã tỏ ý ủng hộ việc tung ra đồng Panan.
Tuy nhiên, nhiều nhà phê bình cho rằng ý tưởng này không hoàn toàn mới.
Và việc tung ra đồng tiền này càng chứng tỏ năng lực vận hành yếu kém của ngân hàng trung ương.
Chính phủ Venezuela cũng vừa lên kế hoạch.
Thúc đẩy một đồng tiền ảo riêng để tăng khả năng làm chủ tiền tệ.
Thực hiện các giao dịch tài chính và đối phó với các lệnh phong tỏa tài chính của Mỹ.
Hệ thống tàu điện ngầm không người lái vừa được vận hành thử nghiệm tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Tuyến tàu điện ngầm tự động này có tổng chiều dài 14,4 km và có 9 ga.
Việc điều khiển thực sự tuyến tàu điện này được thực hiện tại trung tâm kiểm soát.
Người lái tàu không cần phải tham gia vào quá trình điều khiển.
Họ chỉ có nhiệm vụ theo dõi lộ trình và các thiết bị hoạt động.
Bên trong các đoàn tàu, hệ thống chiếu sáng có thể tự động điều chỉnh độ sáng theo điều kiện bên ngoài.
Trong khi hệ thống điều hòa không khí được điều khiển từ xa.
Khi tuyến tàu dừng hoạt động vào ban đêm, hệ thống làm sạch và sạc tự động sẽ bắt đầu hoạt động.
Hệ thống tàu mới cũng được trang bị các thiết bị phát hiện và cảnh báo công nghệ cao.
Giúp xác định chướng ngại vật trên đường, đảm bảo tàu sẽ tự động dừng trong trường hợp trật bánh.
Trong những trường hợp cần thiết, tàu cũng có thể chuyển chế độ từ tự động sang chế độ có người điều khiển.
Thành phố Nuremberg ở miền nam nước Đức nổi tiếng với những tòa lâu đài cùng những nhà thờ cổ kính nguy nga.
Tuy nhiên, ít người biết rằng Nuremberg còn là thành phố bánh gừng của thế giới, món bánh truyền thống dịp Giáng sinh.
Một trong số rất nhiều món bánh được lựa chọn nhiều nhất trong dịp Giáng sinh ở Nuremberg là bánh gừng.
Điều đặc biệt của món bánh gừng này là vị cay hòa quyện với vị của sô cô la và quế.
Bánh gừng Nuremberg được xuất khẩu nhiều nhất đi khắp thế giới.
Bánh gừng có rất nhiều hình dáng khác nhau nhưng thành phần công thức truyền thống tại đây vẫn luôn như vậy.
Đó là công thức có từ hàng thế kỷ trước và được tuân thủ theo nguyên tắc của một trong những cửa hàng bánh gừng nổi tiếng nhất thị trấn.
nó là một bánh gừng nổi tiếng từ những thế giới
Chúng tôi sử dụng ba loại hạt chính là óc chó, hạnh nhân và hạt phỉ.
Nghiền chúng ra và cho vào bột. Mật ong là nguyên liệu vô cùng quan trọng có từ thời Trung Cổ.
Ngoài ra, chúng tôi còn có một số thành phần độc đáo khác như kẹo cam hay quýt để tăng mùi thơm và hương vị cho chiếc bánh. Important ingredient since the Middle Ages is honey.
Bánh gừng từng là một phát minh mang tính cách mạng từ thời Trung Cổ.
Gừng không chỉ làm gia tăng hương vị cho món ăn mà còn giúp bảo quản bánh, một điểm cộng lớn trong điều kiện không có thiết bị bảo quản thực phẩm của thời xưa.
Món bánh gừng bắt đầu có mặt tại Nuremberg từ thế kỷ 14.
Từ đó đến nay, bánh gừng là một phần không thể thiếu trong dịp Giáng sinh của người Đức.
Dưới ánh nến lung linh, quây quần bên gia đình, cùng nhâm nhi một ly rượu vang nóng và bánh gừng thơm phức là cách thưởng thức tuyệt vời nhất trong ngày lễ Giáng sinh.
Những hình ảnh về không khí Giáng sinh đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.